Theo ghi nhận tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng, hiện nay giá kén tằm ở mức từ 100 đến 120.000 đồng một kg.
Thậm chí có thời điểm giá kén tằm chỉ ở mức là 90.000 đồng. Mức giá này được cho là thấp nhất trong hơn 2 năm qua.
Theo các hộ nuôi tằm cho biết, nguyên nhân của việc giá kén xuống thấp một phần là do 2 tháng nay trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng mưa gió nhiều nên chất lượng kén tằm bị giảm sút.
Ngoài ra, nguồn thu mua từ các thị trường, trong đó chủ yếu là thị trường Trung Quốc theo đường tiểu ngạch.
Bắt đầu giảm, không còn sôi động như thời điểm trước và sau Tết năm 2019.
Tuy nhiên giá tằm giảm nhưng các cơ sở thu mua kén trên địa bàn Lâm Đồng vẫn thu mua cho bà con nông dân và không giới hạn số lượng.
Theo thống kê, hiện tỉnh Lâm Đồng có trên 6.770 hectare dâu, chiếm 67% diện tích dâu cả nước.
Sản lượng lá dâu đạt 124.660 tấn, với sản lượng kén đạt gần 9.000 tấn, sản lượng tơ đạt 1.187 tấn.
Toàn tỉnh có trên 14 hộ trồng dâu nuôi tằm.
Cơ sở thu mua kén tằm, 22 cơ sở ươm tơ, dệt lụa.